Hiện nay trên cả nước vẫn còn hàng chục nghìn đối tượng phạm pháp, trốn lệnh truy nã và hàng năm cũng có hàng nghìn đối tượng trong số đó đã sa lưới pháp luật.
Câu chuyện về hai đối tượng đã gây ra vụ thảm sát tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai từ tháng 8 năm 2012 mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị, các đồng chí và các bạn trong chương trình hôm nay là một ví dụ như thế.
Sau 2 năm lẩn trốn, tưởng rằng thoát tội, nhưng cuối cùng hai kẻ thù ác vẫn bị sa lưới pháp luật.
Đúng như dân gian thường có câu, lưới trời lồng lộng, thưa nhưng khó thoát.

Chúng tôi là phải tổ chức công tác điều tra và tiến hành ngay các biện pháp rà soát toàn bộ số đối tượng hoạt động lưu động.
Cũng như số đối tượng mà có biểu hiện nghi vấn hoạt động bất minh về thời gian trong cái đêm hôm đó tại cái khu vực xảy ra vụ án.
Đặc biệt là toàn bộ phường Pom Hán cũng như là các phường lân cận như Bình Minh hoặc là Bắc Lệnh, rồi Nam Cường.
Đấy là những cái địa bàn mà trọng điểm mà chúng tôi phải rà soát, rồi xã Lam Cường.
Qua rà soát như thế thì rất nhiều đối tượng có biểu hiện hoạt động nghi vấn.
Rồi các băng ổ nhóm tội phạm nó có biểu hiện hoạt động về đêm.
Các ổ nhóm.
Trộm cắp đêm, từ trộm cắp vặt, trộm cắp chó, trộm cắp gà, trộm cắp cây cảnh.
Rồi các ổ nhóm cờ bạc.
Mặc dù những điểm cờ bạc đây nó không phải là lớn nhưng nó là tụ tập đánh sâm.
Thế rồi đánh bài, thậm chí là có cả cờ bạc trên mạng cũng có.
Đấy là những cái điểm mà chúng tôi phải rà soát ngay, nắm thông tin đó.
Bên cạnh đó thì phải nắm thông tin ngay đối với các cái trường học.
Các trường học.
Và đặc biệt là cái số trường học mà có đông số học sinh ngoại trú như là trường công nhân kỹ thuật.
Rồi trường sư phạm, trường y tế.
Đấy là những cái trường mà đóng tại khu vực của địa bàn thành phố, gần khu vực hiện trường xảy ra.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo ban chuyên án, các tổ trinh sát đã lập tức lên đường triển khai các hướng điều tra.
Một tổ trinh sát được lệnh phối hợp với công an phường Bom Hán tiến hành rà soát, kiểm tra nhân hộ khẩu từng hộ, từng nhà, từng đối tượng trong khu vực, đặc biệt là các khu nhà trọ cho người từ địa phương khác tới.
Giả soát số người tạm trú tạm vắng để phát hiện số người bất minh về thời gian trước, trong và sau khi xảy ra án mạng.
tiến hành kiểm tra khẩn cấp trên địa bàn tỉnh lào cai như là nhà nghỉ quán ăn chủ tịch quán ăn

ăn quán hát phòng karaoke
Vì nghi ngờ đây có thể là nơi.
Bọn tội phạm kéo đến trong thời gian.
Gây án để thụ hưởng tài sản kiếm được.
Của người bị hại.
Theo kết quả khám nghiệm hiện trường.
Có để lại nhiều vết máu.
Vừa là của nạn nhân.
Nhưng cũng có thể vừa là của hung thủ.
Điều này cho thấy quá trình gây án.
Giữa hung thủ và nạn nhân có sự xô xát.
Và nghi ngờ chính hung thủ cũng bị thương nhẹ.
Vì thế một tổ trinh sát khác.
Đã tiến hành lập tức điều tra.
Tất cả các phòng khám tư nhân.
Trung tâm y tế trên địa bàn xem có bệnh nhân nào.
Đến chữa chạy vết thương vào thời điểm.
Lúc xảy ra án mạng hay không.
Tại phường Bom Hán.
Các trinh sát đã cho triệu tập nhiều đối tượng.
Tình nghi lên gặng hỏi về những thông tin.
Manh mối tội phạm.
Cả phường Bom Hán có hơn 200 đối tượng.
Nghiện hút. Đây chính là những đối tượng.
Tình nghi cao nhất có thể gây ra án mạng.
Đối với ông Nguyễn Đức Ứng.
Tuy nhiên sau một thời gian.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Song chân tướng hung thủ gây án.
Vẫn còn quá mờ mịt.
Quá trình điều tra rất khó khăn.
Bởi vì cái căn cứ để làm rõ.
Cũng như là xác định các đối tượng này.
Có liên quan hay không liên quan đến vụ án.
Có phải là đối tượng gây án hay không.
Thì chủ yếu là người nhà, người thân.
Của các đối tượng chứng minh. Mặc dù vậy.
Chúng tôi đã bằng nhiều cái biện pháp.
Tổ chức nhiều lực lượng.
Để làm rõ toàn bộ.
Và đã xác định hàng nghìn.
Làm rõ hàng nghìn đối tượng.
Là không phải là đối tượng gây ra vụ án.
Từ những cái việc đó.
Đã dẫn đến cái vụ án là đi vào.
Vào cái giai đoạn.
Rất là khó khăn.
Cái việc ngay cả ngay trong cái việc.
Xác định đối tượng nghi vấn đã rất khó khăn.
Chứ không nói gì cái việc là tiến hành.
Làm rõ được cái đối tượng gây án là ai.
Lúc này có rất nhiều thông tin được chuyển đến.
Ban chuyên án về hung thủ gây án.
Những thông tin trinh sát báo về cũng đã khoanh vùng.
Được một số đối tượng tình nghi.
Có một số đối tượng có nhiều dấu hiệu bất minh.
Tại thời điểm sau khi án mạng xảy ra.
Xong qua xác minh sàng lọc.
Thì lại có chứng cứ ngoại phạm thuyết phục.
Ngày 30 tháng 8 năm 2012.
Một số điện thoại lạ đã nhắn tin.
Vào máy của lãnh đạo ban chuyên án với nội dung.
Hôm cụ Ứng bị giết.
Tôi được gọi sớm chở tên Thuận.
Từ Bình Minh về Bắc Lệnh. Sau đó đội.
Xe dao ca mỏ. Quần áo hắn.
Qua ánh đèn tôi thấy có máu.
Tay ôm túi gì không biết.
Đến gần trưa hắn gọi tôi chở xe ôm.
Đến bến xe Phố Mới.
Đi lối đường tàu qua cầu Bắc Lệnh.
Hắn vứt quần áo xuống suối và bảo ngại giật.
Hắn gọi cho một tên là.
Tuấn Anh bảo đi Lục Yên.
Thế mong các đồng chí điều tra thêm.
Nhận thấy đây là thông tin quan trọng.
Do người dân cung cấp.
Lãnh đạo ban chuyên án đã lập tức cử trinh sát.
Đi xác minh. Tuy nhiên sau một thời gian.
Xác minh thì đã có câu trả lời.
Đây chỉ là trò trả thù.
Cá nhân của một số đối tượng.
Định mượn tay cơ quan điều tra để triệt hạ.
Đối thủ của mình. Và những thông tin kiểu như thế.
Đã khiến cho cơ quan điều tra.
Mất rất nhiều thời gian để xác minh.
Là tìm chân tướng của sự việc.
Có một số cái trường hợp nhân dân.
Thì chúng tôi nhận định.
Cũng có thể là vì những cái là.
Cái động cơ mục đích cá nhân.
Mà dẫn đến cái việc là cung cấp thông tin nó sai sự thật.
Sai về những đối tượng.
Mà gây án cho nên lực lượng điều tra.
Chuyên án cũng mất rất nhiều.
Thời gian, rất nhiều công sức.
Mà cũng phải lặn lội rất là nhiều địa phương.
Để tổ chức xác minh những nguồn thông tin.
Quần chúng nhân dân cung cấp.
Nhưng mà cũng không đem lại kết quả.
Trên cơ sở cái tờ rơi và cái.
Đề nghị nhân dân cung cấp qua cái số điện thoại.
Đường dây nóng ấy của thường trực ban chuyên án.
Thì là có để lại.
Những số điện thoại.
Cho quần chúng nhân dân để liên lạc.
Thì chúng tôi nhận được cái thông tin tin nhắn.
Của quần chúng nhân dân cung cấp có phản ánh.
Về một và hai đối tượng.
Có cái biểu hiện nghi vấn.
Rời khỏi hiện trường.
Vào cái thời điểm mà chúng ta nghi vấn gây án nhất.
Bằng biện pháp nghiệp vụ chúng tôi lần.
Tìm theo cái chủ thuê bao.
Thì chúng tôi chứng minh là cái việc đó.
Là hoàn toàn vì những cái động cơ mục đích cá nhân.
Chứ không phải là.
Vì cái hỗ trợ cho ban chuyên án.
Vụ án tưởng chừng đã rơi vào ngõ cụt.
Rất nhiều đối tượng đã bị cơ quan điều tra gọi hỏi đến.
Song hung thủ thực sự gây ra cái chết của ông Nguyễn Đức Ứng.
Vẫn đang nằm ngoài tầm kiểm soát của cơ quan điều tra.
Lúc này từ một cơ sở bí mật của lực lượng điều tra phá án.
Đã cung cấp thông tin về một ổ nhóm tệ nạn.
Từng là học sinh trường trung cấp mỏ.
Và đang ở trọ tại một khu nhà trọ.
Gần nhà nạn nhân Nguyễn Đức Ứng.
Đây là nhóm đối tượng có nhiều nghi vấn nhất.
Mà vì nhiều lý do đã khiến cho cơ quan điều tra bỏ lọt.
Trong một thời gian rất dài.
Trải qua gần 2 năm.
Vụ án xảy ra.
Và với rất nhiều công sức cũng như.
Rất là nhiều, áp dụng rất nhiều biện pháp.
Nghiệp vụ và nhiều lực lượng tham gia.
Để điều tra chuyên án, nhưng tại sao?
Không phát hiện ra.
Không thu thập được những thông tin liên quan về.
Thủ phạm gây án. Và các đồng chí là.
Trong đây nó có một cái vấn đề.
Mà chúng tôi cũng thấy rằng là.
Là quá trình điều tra.
Thì xác định đối tượng gây án.
Có những cái thủ đoạn.
Trong đối phó với cơ quan điều tra.
Với lực lượng điều tra, báo cáo đồng chí đặc biệt.
Là sau này.
Khi mà chúng tôi đã có những cái căn cứ.
Có những cơ sở xác định.
Đối tượng nghi vấn và đặc biệt là.
Chính là đối tượng gây án ấy.
Thì chúng tôi mới thấy rằng là quá trình điều tra.
Rà soát đối tượng sau khi gây án đã.
Có cái hoạt động đối phó.
Cụ thể như là.
Sau khi mà phát hiện ra.
Cái lực lượng cảnh sát khu vực.
Và tổ dân phố đến kiểm tra các.
Dãy phòng trọ, các hộ dân cư.
Tại khu vực gần đó.
Thì đối tượng đã khóa cửa.
Đi khỏi địa bàn.
Dẫn đến là lực lượng điều tra.
Tưởng rằng là.
Không có người ở nhà nên là không vào.
Và từ đó đã bỏ sót cái.
Đối tượng gây án trong vụ án.
Ở những giai đoạn điều tra ban đầu.
Qua xác minh thấy nổi lên hai đối tượng.
Có nhiều dấu hiệu tình nghi nhất.
là hoàng văn khê sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Ở thôn Tân Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Thời gian từ tháng 2 đến tháng 8.
Khuê thuê trọ ở tổ 9 phường Bom Hán.
Đối tượng thứ hai là Phạm Thành Dương.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm
Ở khu phố 3 thị trấn Tăng Lỏng, huyện Bảo Thắng.
Trong hai đối tượng này thì đối tượng Hoàng Văn Khê.
Là đối tượng tình nghi số 1.
Khuê là đối tượng thường xuyên chủ động.
Đi dò la tin tức của cơ quan điều tra.
Khi các điều tra viên xuống lấy lời khai.
Của các nhân chứng.
Thậm chí là các điều tra viên.
Còn có thông tin Khuê liên lạc.
Với đám bạn bè của mình.
Để thống nhất lời khai về thời điểm xảy ra án mạng.
Nếu như bị cơ quan điều tra hỏi thêm đến.
Quá trình xác minh thì đến tháng 3.
Năm 2014 thì chúng tôi đã.
Phát hiện ra một nhóm đối tượng.
Gồm có Hoàng Văn Khuê, Phạm Thanh Dương.
Nhạc Văn Tư, Hoàng Lê Nguyên Khang.
Và một số đối tượng khác có liên quan.
Thường xuyên có những cái.
Việc tụ tập.
Sử dụng ma túy.
Có những biểu hiện trộm cắp vặt.
Trong đấy nổi lên nhất là trường hợp.
Của Phạm Thanh Dương và Hoàng Văn Khuê.
Hoàng Văn Khuê và Phạm Thanh Dương.
Trước đây là hai trường hợp.
Học cùng với nhau tại trường trung cấp nghề.
Công ty Apatit Việt Nam.
Bản thân các đối tượng này thì học hành.
Rất là chạnh mảng, thường xuyên bỏ học.
Nợ nôn nhiều.
Trong đấy Hoàng Văn Khuê.
Thì từ khoảng tháng 2 năm 2000.
Đã bỏ học.
Tuy nhiên là sau đó gia đình.
Cũng phát hiện là nghiện ma túy.
Thì Hoàng Văn Khuê không về nhà.
Mà lên thuê phòng trọ ở trên chỗ.
Gần khu của nhà.
Chỗ ông Nguyễn Đức Ứng.
Bị hại của vụ án.
Thuê nhà đấy sinh sống.
Thường xuyên tụ tập các đối tượng.
Đến để sử dụng ma túy, chích hút ở đấy.
Quá trình mà xác minh thì.
Hoàng Văn Khuê này.
Tôi thấy là cái thái độ tâm lý rất là.
Bất bình thường.
Thường xuyên là quan tâm.
Đến cái việc mà công an đang điều tra mình về cái gì.
Và có cái việc là thống nhất.
Quan hệ với mình trong thời gian đó.
Để thống nhất về mặt lời khai.
Cũng như về mặt thời gian.
Và có cái tâm lý là che giấu.
Cái sự việc phạm tội.
Từ việc nghiên cứu kỹ về các đối tượng.
Trong ban chuyên án, các điều tra viên.
Đã xây dựng kế hoạch báo cáo ban chuyên án.
Cho chủ trương phá án vào đợt 30 tháng 4.
mùng một tháng năm năm hai nghìn mười bốn
Lúc này ban chuyên án quyết định sử dụng một biện pháp khác.
Để quyết tìm bằng được hung thủ.
Đó là việc cho triệu tập đối tượng.
Phạm Thanh Dương.
Lúc đầu Dương khai báo quanh co.
Phủ nhận toàn bộ những cáo buộc của cơ quan điều tra.
Sau một thời gian kiên trì đấu tranh thuyết phục.
Thì cuối cùng đối tượng Phạm Thanh Dương.
Đã chịu khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Khi cùng với Hoàng Văn Khuê.
Gây ra cái chết đối với ông Nguyễn Đức Ứng.
Em và bạn mình là Hoàng Văn Khuê.
Giết người cướp tài sản.
Tại khu C Cam Đường.
Rạng sáng ngày 1 tháng 8 năm 2012.
Trong hành vi phạm tội.
là
Ở bản
Em đồng lõa với bạn đi hành vi giết người.
Căn cứ vào lời khai của Phạm Thanh Dương.
Và thời gian bất minh của Hoàng Văn Khuê.
Cơ quan điều tra.
Có đầy đủ chứng cứ.
Để kết luận đối tượng Hoàng Văn Khuê.
Chính là kẻ chủ mưu.
Cùng với đối tượng Phạm Thanh Dương.
Gây ra vụ trọng án.
Ở phường Bom Hán.
18 h ngày 1 tháng 5 năm 2000.
Tổ trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai.
Đã bí mật.
Ém quân ở nhà đối tượng Hoàng Văn Khuê.
Và đã bất ngờ bắt giữ khẩn cấp đối tượng này.
Khi y đang ở nhà.
Và không hề hay biết chuyện gì đã xảy ra.
Tuy nhiên tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Khuê khăng khăng cho rằng.

y đưa ra hàng loạt chứng cứ
Được coi là bằng chứng ngoại phạm của mình.
Thậm chí đối tượng Khuê còn khẳng định.
Rằng mình không giết ông Ứng.
Trước sự ngoan cố của đối tượng Hoàng Văn Khuê.
Lãnh đạo ban chuyên án.
Cho triệu tập các giám định viên.
Giám định mẫu tóc, nước bọt.
Tế bào da bàn chân của Khuê.
Mang đi xét nghiệm để đối chứng.
Với các dấu vết thu được tại hiện trường.
Khi nghe nói cơ quan điều tra giám định các dấu vết.
Đối tượng Khuê biết không thể chối tội.
Và đã phải cúi đầu nhận tội vì hành vi.
Giết người cướp tài sản của mình.
Lý từ trước để đối phó với cơ quan điều tra, cho nên là khi chúng tôi tiến hành bắt giữ Hoàng Văn Khuê thì thái độ rất bình thường, như là có sự chuẩn bị trước rồi. Và quá trình triệu tập lên làm việc thì cái thái độ Hoàng Văn Khuê không có biểu hiện gì, rất bình thường như là người mà không có liên quan gì cả. Và ban đầu thì cũng chối bỏ toàn bộ những cái mà liên quan đến cái hành vi phạm tội của mình.
Chúng tôi đã phải sử dụng.
Những cái tài liệu chứng cứ thu thập được.
Vì chúng tôi đã chuẩn bị từ trước rồi.
Đưa ra thì đấu tranh thì Hoàng Văn Khuê.
Có những tình tiết không thể giải thích được.
Hoặc là giải thích quanh co, không thành khẩn.
Chúng tôi đã đấu tranh.
Và trải qua quá trình đấu tranh.
Thì Hoàng Văn Khuê đã thừa nhận.
Hành vi phạm tội của mình.
Lời khai của hai đối tượng này cho thấy.
Vì thiếu tiền tiêu xài.
Nên chúng đã rủ nhau đi.
Từ huyện Bảo Thắng lên thành phố Lào Cai.
Với mục đích là sẽ trộm cắp tài sản.
Khi đi qua nhà ông Ứng.
Thì chỉ thấy có hai ông bà già.
Nên chúng đã vào trong hòng trộm cắp.
Tuy nhiên là do bị phát hiện.
Nên Khuê và Dương đã tấn công.
Và sát hại ông Ứng.
Và chém trọng thương bà Bích.
Lục soát và cướp đi một số tài sản có giá trị.
Sau khi gây án thì cả Khuê và Dương đều về nhà.
Và không gây ra bất kỳ vụ việc nào.
Cả hai tên sát nhân này.
Đều có những thủ đoạn.
Che giấu tội ác hết sức tinh vi.
Khiến cho công tác điều tra gặp vô vàn khó khăn.
Cửa và dùng xe beng đánh vào đầu ông. Sau đó ẵm xác ông ra đằng sau và vào trong đánh, dùng xe beng đánh bà.
Sau đó lục mọi tiền.
Và lấy tiền.
Bỏ ra ngoài.
Sau một quãng thời gian khá dài.
Với sự nỗ lực.
Cố gắng không mệt mỏi.
Của tập thể ban chuyên án.
Đã đạt được thành công.
Khi bắt giữ được hai kẻ thù ác.
Đã gây ra cái chết thương tâm.
Đối với ông Nguyễn Đức Ứng.
Vụ án khép lại.
Song đã để lại nhiều bài học cảnh giác.
Cho người dân trong việc đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Bọn tội phạm ngày càng hết sức manh động.
Và liều lĩnh.
Vì thế mỗi người dân cần tự trang bị cho mình.
Những kiến thức tối thiểu về phòng ngừa tội phạm.
Để tự bảo vệ mình.
Đồng thời hỗ trợ bảo vệ những người xung quanh.
Gia đình ông bà ông Ứng.
Là một gia đình sinh hoạt.
Tương đối khép kín.
Ít quan hệ xã hội.
Ít có giao lưu.
Đối với các hàng xóm.
Thường là không có con cháu.
Đến ở sinh sống cùng.
Đấy là một điểm rất nguy hại.
Và đặc biệt phía sau của gia đình ông Ứng.
Qua chúng tôi điều tra thì xác định.
Đây là một cái điểm mà trước đây là.
Các đối tượng ma túy tụ tập.
Sử dụng ma túy rất nhiều.
Gia đình thì.
Cổng và cửa thì khóa tương đối chắc chắn.
Nhưng phía sau nhà.
Thì lại rất tình toàn, rất tình toàn.
Đi vào chỗ nào.
Có thể là chui vào trong nhà được.
Cái thứ hai nữa là.
Bản thân ông Ứng.
Thì ông cũng rất cảnh giác.
Ông đã đi bộ đội về, ông rất cảnh giác.
Trên đầu giường là sắm một con dao.
Sóng hai con dao, một con dao nhọn.
Giao thông.
Để phòng thủ khi mà có đối tượng.
Gọi, có người gọi ra ngoài.
Thì ông sẽ mang theo.
Và đã có một nhiều.
Một vài lần ông nói chuyện với hàng xóm.
Mỗi người già cùng già cùng tuổi.
Ông nói nếu như mà có.
Để trộm vào nhà.
Ông có thể ông thực hiện cái việc ông chống trả lại được.
Đấy là một cái chủ quan của tuổi già.
Và những cái đó.
Là thực sự là không nên có.
Và khuyên bảo đối với.
Tất cả mọi người dân đối với cha mẹ.
Già mà sống độc thân.
Có hai ông bà già sống.
Thì nên có con cháu sống cùng.
Hoặc thường xuyên là có con cháu để gần đó.
Với hành vi tội lỗi do hai đối tượng.
Hoàng Văn Khuê và Phạm Thanh Dương gây ra.
Đã đủ yếu tố cấu thành.
Tội giết người cướp tài sản.
Đây cũng là bài học cho những kẻ vô nhân tính.
Luôn chứa chấp lòng tham.
Khi thấy những tài sản có giá trị của người khác.